Thưa quý vị, tại Thanh Hóa lại vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm do rủ nhau ra sông tắm.
Nạn nhân là năm em học sinh ở xã Thiệu Duy, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 4 tháng 4, một nhóm học sinh đi học nhưng đến tối không thấy về.
Nên gia đình đã tổ chức tìm kiếm.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, gia đình các cháu phát hiện một xe đạp, một xe đạp điện.
Hai điện thoại di động và ba đôi dép nhựa bên đập tràn thuộc thôn Thắng Long, xã Thiệu Hợp.
Ngay lập tức đã thông tin được báo lên chính quyền địa phương và các lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Đến h 45 phút ngày 5 tháng 4, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng người dân và chính quyền đã tìm thấy hai thi thể nạn nhân đưa lên bờ.
Và đến sáng nay, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy thêm 3 thi thể.
Như vậy là đã tìm thấy đủ 5 em học sinh trong vụ đuối nước này.